Sáng ngày 27 tháng 7, Phó Thủ tướng Vũ Đức Đam đã có buổi làm việc với Bệnh viện Quân y 175.
Phó Thủ tướng đề nghị Bộ Y tế hỗ trợ thêm trang thiết bị để mở rộng năng lực tiếp nhận F tại bệnh viện này.
Tại buổi làm việc, Phó Thủ tướng Vũ Đức Đam ghi nhận mô hình điều trị F tại Bệnh viện Quân y 175 đang phát huy hiệu quả.
Trên tinh thần đó, lãnh đạo chính phủ yêu cầu tập trung nguồn lực cho nơi hiệu quả nhất.
Yêu cầu Bộ Y tế và tp hcm bổ sung thêm vật tư y tế vào đây để mở rộng công suất.
Phó Thủ tướng cho rằng thành phố cần có những điều chỉnh để mục tiêu cao nhất là giảm ca tử vong.
Không để tình trạng bệnh nhân rất nặng chuyển thành nguy kịch.
Tương tự phải giảm tình huống bệnh nhân nhẹ nặng, người không triệu chứng thành có triệu chứng.
Đề xuất với Phó Thủ tướng và lãnh đạo Bộ Y tế, Thiếu tướng Nguyễn Hồng Sơn.
Giám đốc Bệnh viện Quân y 175, đề nghị được hỗ trợ thêm 20 máy thở, đồ bảo hộ.
Đặc biệt là 5 máy lọc máu và 2 máy ecmo để dự trù khi số bệnh nhân tăng.
Lãnh đạo bệnh viện cũng xin xây dựng kịch bản chống dịch ở cấp độ cao hơn.
Để nếu cần có thể huy động nguồn lực.
Khi số bệnh nhân tăng lên, bệnh viện xin bổ sung nhân lực vật lực.
Trước mắt là đồ bảo hộ cho y bác sĩ.
Để đáp ứng được nhu cầu điều trị trong hoàn cảnh trang thiết bị hạn chế.
Phó Thủ tướng nhấn mạnh quan trọng hàng đầu là sự điều phối vận chuyển.
Giữa các bệnh viện cùng tuyến và các tuyến.
Các đơn vị có liên quan phải chuẩn bị các công cụ hỗ trợ cho việc điều phối này.